Đặc biệt là trong gần 10 năm kể từ khi chuyển đổi thành công ty cổ phần tư vấn xây dựng điện 2 PECC 2 vào ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Đã liên tục vươn lên cùng với sự phát triển không ngừng của ngành điện trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Không chỉ đóng góp cho ngành điện trong việc đảm bảo an ninh năng lượng mà sự lớn mạnh của PECC 2 đã khẳng định một thương hiệu Việt uy tín.
Qua các công trình điện trong nước và khu vực.
Trong đó những dự án tại Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân, Bình Thuận đã và đang được thực hiện là những ví dụ điển hình.
Nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4 và Vĩnh Tân 4 mở rộng tại Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân, Bình Thuận mà PECC 2 tham gia với tư cách thành viên tổ hợp nhà thầu DMPP.
Gồm nhà thầu Doosan Hàn Quốc, Mitsubishi Nhật Bản, Công ty cổ phần tư vấn xây dựng điện 2 và Công ty cổ phần tập đoàn Thái Bình Dương.
Đã tạo ra nhiều cơ hội hơn để thúc đẩy cơ hội nội địa hóa của chính phủ nhằm mang về nhiều hơn công ăn việc làm cho người Việt.
Cũng như dần khẳng định thương hiệu Việt, nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Bộ lọc bụi tĩnh điện của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4, một trong những thiết bị quan trọng với vai trò kiểm soát thải cho nhà máy.
Hạng mục này trước đây thường được nhập khẩu 100% với kết cấu phức tạp và thường được các tập đoàn công nghiệp điện có tiếng trên thế giới thiết kế, thi công.
Nhưng lần đầu tiên PECC 2 đã tham gia thiết kế thi công hạng mục này với tỷ lệ nội địa hóa lên tới 40%.
Đây là một thành công đánh dấu sự trưởng thành của công ty trong việc tiếp cận với trình độ khoa học công nghệ trong thiết kế thi công.
Những hạng mục thiết bị công nghiệp điện mà từ trước tới nay Việt Nam chưa có khả năng đáp ứng.
Với tầm nhìn chiến lược của các nhà lãnh đạo hai công ty và với nhiệm vụ là phải kiểm soát rác thải cho dự án Vĩnh Tân 4 ngay từ đầu.
Thông qua công nghệ hàng đầu tại Hamon và việc phát huy nội lực trong nước của đội ngũ kỹ sư Tech 2.
Để đáp ứng các tiêu chuẩn về chất lượng trong chế tạo, lắp dựng, thử nghiệm, quản lý tiến độ, hệ thống ESP đã được thực hiện một cách hoàn hảo.
Chính sách nội địa hóa theo Nghị định 1791 của chính phủ là chính sách hàng đầu mà chúng tôi thực hiện, mặc dù chúng tôi đã bắt đầu tiến hành từ trước đó.
Vì chúng tôi hiểu rằng chính phủ Việt Nam sẽ không muốn tiếp tục nhập khẩu 100% thiết bị từ nước ngoài.
Do vậy chúng tôi đã mang đến công nghệ, thực hiện chuyển giao công nghệ từng bước cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Như các bạn đã biết rằng Việt Nam là nước nhạy cảm trong vấn đề biến đổi khí hậu, các vụ bão lụt và gần đây là tình trạng xâm nhập mặn của đồng bằng sông Cửu Long.
Tôi nghĩ là các công nghệ sạch sẽ là một thế mạnh của Bỉ.
Chẳng hạn như các thiết bị môi trường như khử bụi tĩnh điện cho khói thải của các nhà máy nhiệt điện và công nghiệp, năng lượng sạch như điện gió, điện mặt trời, xử lý nước là các công nghệ mà chúng tôi có thể.